Vận động ủng hộ quỹ vì người nghèo là chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước ta.
Thể hiện tính nhân văn cao cả nhằm tạo cơ hội cho các hộ nghèo có điều kiện vươn lên trong cuộc sống.
Để sớm thoát nghèo, từ sự vận động của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Phú Thọ.
Từ đầu năm đến nay, Quỹ vì người nghèo tỉnh Phú Thọ đã tiếp nhận được gần 60 tỷ đồng ủng hộ.
Hiện nay tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn tỉnh Phú Thọ vẫn còn ở mức cao, số hộ nghèo còn 37.600 hộ.
Trong đó có 7.100 hộ nghèo đang phải sống trong những căn nhà tạm bợ, không an toàn trong mưa bão.
Để có thêm nguồn lực giúp đỡ các hộ nghèo, tỉnh ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh đã thành lập ban vận động kêu gọi các cơ quan đơn vị, doanh nghiệp, doanh nhân.
Các nhà hảo tâm, cán bộ, công chức, viên chức, người lao động, các tầng lớp nhân dân trong và ngoài tỉnh.
Phát huy tinh thần tương thân tương ái tham gia ủng hộ quỹ.
Tại lễ phát động, các đơn vị, doanh nghiệp đã ủng hộ bằng tiền mặt và đăng ký ủng hộ quỹ gần 60 tỷ đồng.